Bỏ đi khỏi địa phương cho đến nay. Hôm qua 4 tháng 4, đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt, Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế phát hiện và bàn giao thêm 3 công dân nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam cho lực lượng chức năng tổ chức cách ly theo quy định.
Như vậy là chỉ trong vòng 4 ngày, lực lượng chức năng đã phát hiện và bàn giao 9 công dân nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Vào lúc 15 h ngày 4 tháng 4, tổ công tác tại chốt chặn số 5 thuộc đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt đóng tại thôn La Tưng, xã Lâm Đớt, huyện A Lưới đã phát hiện 3 công dân nhập cảnh trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua kiểm tra, ba công dân gồm Nguyễn Văn Hiếu, Nguyễn Văn Sáu, Hoàng Văn Tuấn cùng trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành các bước kiểm tra y tế, đo thân nhiệt, lấy phiếu khai báo thông tin và khai báo y tế.
Qua kiểm tra, cả ba công dân đều có tình trạng sức khỏe tốt, không có trường hợp nào có biểu hiện ho sốt.
Hiện lực lượng chức năng đã bàn giao ba công dân nói trên cho trung tâm y tế huyện A Lưới để tổ chức cách ly theo quy định.
dùng giao khống chế
Dùng dao khống chế Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, uy hiếp đoàn công tác đang làm nhiệm vụ tuyên truyền phòng chống dịch bệnh COVID-19, một đối tượng đã bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Khoảng 8 rưỡi sáng nay, tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương tổ chức tuyên truyền các biện pháp phòng dịch đến các hộ dân và những người bán hàng rong trên địa bàn.
Quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác đã yêu cầu bà Trần Thị Cánh, trú tại khu 3, phường Nhị Châu.
Thực hiện đúng các quy định về việc bán hàng, đảm bảo vệ sinh và bày bán đúng nơi quy định.
Bà Cánh đã nghiêm túc chấp hành nhưng con trai bà này là Trần Xuân Sơn lại chửi bới rồi bất ngờ cầm dao bầu khống chế ông Đoàn Văn Thuận.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường, thành viên đoàn công tác. Ngay lập tức lực lượng công an đã khống chế, bắt giữ đối tượng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Sơn là đối tượng nghiện, có hai tiền án về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tuần qua, phát biểu tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác công an quý 1 năm 2020, tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý, phát động tổng kiểm tra, mở cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả chỉ đạo tập trung phối hợp phòng chống dịch COVID-19 và tự phòng chống dịch trong lực lượng ở mức độ cao hơn, quyết liệt hơn.
Bám sát chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an về ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Bảo đảm đầy đủ vật tư, trang thiết bị y tế và các điều kiện cần thiết cho việc phòng chống dịch trong lực lượng công an nhân dân.
Làm tốt công tác quản lý người nước ngoài, người Việt Nam từ nước ngoài trở về, cảnh giác và phối hợp ngăn chặn các nguồn lây nhiễm chéo.
Hoặc từ nước ngoài vào Việt Nam và ngược lại. Xử lý nghiêm hoạt động đầu cơ, buôn lậu, vật tư, thiết bị y tế phòng dịch.
Hoạt động xuyên tạc, đưa tin sai sự thật, chống đối việc cách ly, không khai báo y tế.
Cùng với đó, tiếp tục thực hiện quyết liệt các biện pháp tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Bảo đảm an ninh an toàn các cơ sở giam giữ, tích cực tuyên truyền về luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Quyết tâm đẩy lùi dịch COVID-19, Bộ trưởng Tô Lâm vừa ra mệnh lệnh số 02 yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.